các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Có dấu hiệu tăng rõ rệt hơn. Nhiệt độ các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh là 16 đến 24 độ, từ Quảng Bình đến Phú Yên là 20 đến 28 độ, khu vực còn lại từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận Bình Thuận là 22 đến 30 độ. Xuôi về phía Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chưa xuất hiện hình thế thời tiết gây mưa trái mùa nào.
Bởi vậy mà thời tiết chủ đạo là nắng vào ban ngày với nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên là 26 hai mươi chín độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Thời tiết thuận lợi, không quá nắng gắt, tạnh giáo cũng phần nào góp phần thúc đẩy cho các hoạt động thương mại.
Từng bước mở cửa trở lại của người dân tại đây.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là 24 hai mươi 8 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 5.
Riêng phía Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động, nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm nay và sáng mai nhiều mây, có lúc có mưa, mưa nhỏ.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, trời rét với mức nhiệt độ là 15 đến 23 độ.